Lần đầu tiên người hâm mộ môn đua xe công thức 1 sẽ được trực tiếp chứng kiến bầu không khí gay cấn.
Từ màn phô diễn tốc độ của những chiếc xe đua F1.
Sự kiện diễn ra vào tối nay tại quảng trường bên ngoài sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Tại sự kiện, ban tổ chức đã công bố những thông tin liên quan đến giá vé và loạt chương trình quảng bá cho chặng đua chính thức diễn ra vào năm sau.
Bên cạnh đó, chương trình còn gây chú ý với sự xuất hiện và màn biểu diễn của cựu tay đua nổi tiếng thế giới David Coulthard.
Khi lái thử chiếc xe đua RB7 của đội Red Bull. Đường đua Hà Nội là sự kết hợp giữa kiến trúc hiện đại của đường đua F1 Hà Nội.
Với các công trình thể thao ở khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình, với mục tiêu sẽ mang lại những trải nghiệm mới.
2020, Hà Nội là thành phố thứ hai tại Đông Nam Á, bên cạnh Singapore, đăng cai một chặng đua F1.
Đường đua F1 Việt Nam dự kiến hoàn tất vào tháng 3 năm sau với chiều dài hơn 5,5 km, gồm 22 góc cua.